Tại nhà văn hóa học sinh sinh viên Hà Nội, Thành đoàn, Hội đồng đội thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 77 năm ngày thành lập Đội Thiếu niên Tiền phong Hồ Chí Minh và 35 năm ngày thành lập trường Lê Duẩn.
Đây là dịp để ôn lại truyền thống 77 năm vẻ vang của đội thiếu niên tiền phong Hồ Chí Minh.
Qua đó, bồi đắp niềm tự hào, khẳng định vai trò, sứ mệnh của tổ chức trong giáo dục, rèn luyện thiếu nhi, nhi đồng trong giai đoạn mới.
Năm đánh dấu chặng đường phát triển và trưởng thành của tổ chức đội với lớp lớp các thế hệ đội viên đã trở thành những nhà lãnh đạo, những công dân ưu tú của xã hội, những tiến sĩ, kỹ sư, bác sĩ, những nhà khoa học, công nhân có đôi bàn tay vàng nhiều sáng tạo.
Trong những năm qua, công tác đội và phong trào thiếu nhi thủ đô luôn khẳng định vai trò, vị trí quan trọng, xứng đáng là đơn vị dẫn đầu trong công tác.
Đội và phong trào thiếu nhi cả nước, đóng góp tích cực vào thành tích chung.
Bên cạnh đó, trong buổi lễ, trường đào tạo cán bộ đội thanh niên tiền phong Hồ Chí Minh cũng vui mừng đón nhận huân chương lao động hạng 3 lần thứ hai do Đảng và Nhà nước trao tặng với những đóng góp lớn lao trong công tác quản lý, giảng dạy, nghiên cứu khoa học, bồi dưỡng chuyên môn.